Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu Ukraine vừa diễn ra tại thủ đô Kiev vào ngày hôm qua.
Đây là lần đầu tiên EU và Ukraine tổ chức hội nghị thượng đỉnh kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát vào cuối tháng 2 năm ngoái.
Và sau khi EU trao cho Ukraine tư cách quốc gia ứng cử viên gia nhập liên minh này.
Vấn đề Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu, hay còn gọi là kế hoạch hòa bình của Tổng thống Ukraine Zelensky.
Nhằm giải quyết xung đột, an ninh lương thực, nhu cầu năng lượng và các lệnh trừng phạt mới đối với Moscow.
Được xem là những chủ đề chính của hội nghị thượng đỉnh này.
Kiev kỳ vọng vào tiến bộ đáng kể trong quá trình tiếp cận thị trường nội khối EU.
Và bắt đầu quá trình đàm phán gia nhập EU sớm nhất có thể.
Về phần mình, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen tuyên bố.
Sẽ không có khung thời gian cứng nhắc đối với tiến trình gia nhập Liên minh châu Âu EU của Ukraine.
Ngoài ra, Chủ tịch EC cũng khẳng định gói trừng phạt sắp tới của EU đối với Moscow.
Sẽ nhắm mục tiêu vào những linh kiện được sử dụng cho máy bay không người lái của Nga hoạt động tại Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Zelensky đề nghị các biện pháp trừng phạt của EU.
Cần phải đảm bảo Nga không thể khôi phục năng lực quân sự của nước này.